Mở đầu sẽ là những tin tức kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, liên quan đến hành vi tham nhũng tiêu cực trong quá trình hoạt động cải tạo xe cơ giới.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai, ngày 16 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã ra quyết định khởi tố thêm ba bị can để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng gồm Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai.
Chi nhánh Biên Hòa, Lê Văn Hòa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cơ khí Thuận Khánh.
Về tội nhận hối lộ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Sơn Hải, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm.
Xe cơ giới Đồng Nai, phụ trách chi nhánh Long Khánh 6002S để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan chức năng tiến hành việc khám xét nơi làm việc và nơi ở của ba bị can để điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ án trên, trước đó vào tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố.
Bắt tạm giam ông Dương Việt Hồng, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai để điều tra về hành vi nhận hối lộ.

110 triệu đồng nhưng thu lợi bất chính tới.
Hơn 100 triệu đồng, Hoàng Thị Thắm trú tại huyện Bình Xuyên vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ cuối tháng 3 năm 2021 đến tháng 10 năm 2023, Thắm tổ chức cho vay nặng lãi dưới hình thức thế chấp sổ lương.
Sổ trợ cấp hoặc giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với số tiền là từ vài triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng.
Lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Trong đó Thắm đã cho Nguyễn Văn Trường ở huyện Bình Xuyên vay hai khoản, tổng số tiền là 110 triệu đồng.
Và thu lời bất chính hơn 100 triệu đồng.
Cũng liên quan đến vấn đề cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự tại tỉnh Đắk Nông thì từ đầu năm 2023 đến nay.
Công an thành phố Gia Nghĩa đã phát hiện đấu tranh triệt phá ba nhóm.
Năm đối tượng cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Mới đây nhất thì công an thành phố Gia Nghĩa cũng đã đấu tranh triệt phá một nhóm.
Bắt giữ ba đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ba đối tượng bị bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi cho vai lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Gồm Lê Ngọc Quý, Bùi Ngọc Thanh và Vương Huỳnh Phúc cùng trú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo đó, vào khoảng tháng 2 năm 2023, Quý từ tỉnh Thanh Hóa vào thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông thuê trọ.
Để hoạt động cho vay tín dụng đen. Quý thuê Phúc và Thanh làm cùng, trả lương hàng tháng.
Để tránh sự phát hiện, Quý thông tin việc cho vay không cần thế chấp qua mạng xã hội Facebook.
Khi khách có nhu cầu vay, các đối tượng sẽ đi xác minh rồi cho khách vay từ 5 triệu đồng đến 30 triệu đồng một người.
Dưới hình thức trả góp cả gốc và lãi theo ngày, lãi suất từ 451% một năm đến 556% một năm.
Kèm theo chi phí phát sinh từ 300.000 đồng đến 1.200.000 đồng.
Tháng 2 năm 2023 thì bọn em có vào địa bàn tỉnh Đắk Nông để chạy.
Quảng cáo trên Facebook để tìm kiếm những người có nhu cầu vay vốn.
Sau khi những người có nhu cầu vay nhắn tin hoặc là gọi điện tới fanpage thì bọn em thu thập thông tin của người dân cần vay.
Và đến xác minh địa chỉ nhà.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2023 đến ngày bị bắt, các đối tượng đã cho khoảng 1.000 người dân ở thành phố Gia Nghĩa.
Các huyện Đắc Minh, Đắc Song, Đắc Lấp.
Và một số địa bàn khác vay với số tiền 660 triệu đồng, thu lợi bất chính trên 161 triệu đồng.
Quá trình điều tra, lực lượng công an thu giữ 6 điện thoại di động, 8 thẻ ngân hàng, 4 triệu đồng.
Hai xe mô tô cùng hàng chục giấy tờ liên quan đến việc thế chấp vay mượn.
Qua tổ chức đấu tranh thì các đối tượng đều sử dụng tên giả, sử dụng tài khoản ngân hàng, số điện thoại, biển số xe giả, không chính chủ.
Nhằm che giấu sự đấu tranh của cơ quan.
Hiện công an thành phố Giang Nghĩa đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Giang Nghĩa thông báo những ai từng vay tiền của nhóm đối tượng Lê Ngọc Quý.
Nhanh chóng liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra qua đội cảnh sát hình sự để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Với mức án 18 năm tù giam, bị cáo Đào Thị Bé Trí sinh năm 1990.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản sau gần 2 ngày xét xử.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 1 năm 2020, Đào Thị Bé Trí dùng thủ đoạn gian dối như mở các dây hụi rồi mạo danh hụi viên.
Đưa tên khống vào danh sách chơi hụi để hốt hụi, bán hụi khống để chiếm đoạt gần 6 tỷ đồng của hàng trăm hụi viên.
Ngoài ra, bé Trí còn nợ của các hụi viên hơn 6 tỷ đồng. Cơ quan điều tra đã khởi tố Đào Thị Bé Trí về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do bé Trí đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Đào Thị Bé Trí 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, bị cáo phải có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, những ngày qua miền Trung mưa lớn bất thường đến 100 mm, 1.000 mm.
Nước lũ đến mức kỷ lục trong vòng 10 năm qua, mưa lũ đã gây thiệt hại nặng nề cho khu vực này.
Ít nhất mưa lũ đã làm cho 5 người chết và mất tích. Tại Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, 12.906 nhà bị ngập úng.
Trong đợt lũ này, Thừa Thiên Huế bị ảnh hưởng nặng nhất do tâm mưa lớn nhất nằm ở khu vực này.
Bên cạnh đó, về ngập lụt, ngập úng diện rộng tại khu vực.
Hạ du các sông thuộc các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa, trong đó ngập nặng nhất là ở khu vực hạ lưu sông Hương.
Lũ quét, sạt lở đất đã xảy ra nhiều nơi ở các khu vực Trung Du và miền núi thuộc các tỉnh Trung Bộ.
Trong đó trọng tâm ở ven đường giao thông thuộc các huyện Nam Đông, Phú Lộc, Hương Thủy của Thừa Thiên Huế.
Bắc Trà My, Nam Trà My, Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam.
Cập nhật của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết.
Các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Phú Yên hiện còn hơn 12.900 ngôi nhà đang ngập từ mức 0,2 đến 0,6 mét.
Về nông nghiệp, hiện tại hơn 170 hectare cây ăn quả, hoa màu, 1.100 con gia súc gia cầm tại Quảng Trị, Đà Nẵng và Khánh Hòa.
Về giao thông thì thời điểm nặng nhất là 85% các tuyến đường tại thành phố Huế bị ngập lụt, gây ách tắc giao thông.
Tại ở địa bàn vùng trũng của huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, hàng ngàn hộ dân đang còn bị ngập trong nước.
Tranh thủ ngay sau khi nước rút, các ngành chức năng đã triển khai khắc phục hậu quả của lũ lụt gây ra.
Bốn bề vẫn còn ngập nước nhưng các cô giáo trường mầm non Hải Chánh, huyện Hải Lăng vẫn tranh thủ mọi lúc.
Nước rút đến đâu là vệ sinh sạch sẽ đến đấy.
Có 30 cán bộ giáo viên, nhân viên chủ động vệ sinh trong lớp trước, vừa dọn dẹp vừa sát khuẩn.
Thì phải dự báo là ngày 20 tháng 11 là.
Thì nhà trường sẽ tổ chức hoạt động trở lại bình thường.
Cơn lũ vừa qua, huyện Hải Lăng có 19 điểm trường bị ngập, gần 2.000 nhà dân ngập lụt.
Sau khi nước lũ rút dần, người dân đã khẩn trương dọn dẹp vệ sinh nhà cửa và vệ sinh môi trường.
Ngành y tế huyện Hải Lăng cũng đã xuất hóa chất để diệt khuẩn và cử cán bộ về các địa phương trực tiếp hướng dẫn người dân xử lý nguồn nước.
Trung tâm Y tế huyện Hải Lăng đã chủ động xuất 50 kg phèn chua, một tạ cloramin B cấp cho người dân để tự xử lý môi trường cũng như cán bộ y tế, trạm y tế và ban chỉ đạo xã hướng dẫn vệ sinh môi trường.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị còn hàng trăm ngôi nhà bị ngập úng, nhiều công trình đường giao thông, cầu cống sạt và xói lở.
Một số công trình thủy lợi đê điều bị hư hỏng, có trên 120 hectare cây ăn quả và rau màu bị ngập nước.
Tỉnh Quảng Trị đang chỉ đạo các địa phương bị ngập lụt nhanh chóng khắc phục hậu quả do lũ lụt gây ra.
Để giúp người dân dần ổn định cuộc sống.
Ngừng kinh doanh, tạm nhập tái xuất gỗ tròn, gỗ xẻ từ rừng tự nhiên từ Lào, Campuchia.
Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư số 21 2023 quy định về vấn đề này.
Theo thông tư, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2024, tạm dừng hoạt động kinh doanh tạm nhập từ Lào và Campuchia.
Để tái xuất sang nước thứ ba đối với gỗ tròn, gỗ xẻ từ rừng tự nhiên thuộc nhóm HS 45.
Và 44.07 theo danh mục hàng hóa xuất khẩu nhập khẩu từ Việt Nam.
Ban hành kèm theo thông tư số 31/2022 của Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Thông tư này áp dụng cho thương nhân tham gia hoạt động kinh doanh tạm nhập.
Tái xuất gỗ tròn, gỗ xẻ từ rừng tự nhiên từ Lào và Campuchia.
Các cơ quan, tổ chức, cá nhân có liên quan đến hoạt động kinh doanh tạm nhập.
Tái xuất gỗ tròn, gỗ xẻ từ rừng tự nhiên từ Lào và Campuchia.
Thông tư có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 đến ngày 31 tháng 12.
Tăng trưởng cho vay tiêu dùng đang ở mức thấp nhất trong vòng 5 năm trở lại đây.
Đến cuối tháng 9 năm 2023 chỉ tăng là 1,53% so với cuối năm 2022.
Cho vay gia tăng chậm, nhưng theo báo cáo của các ngân hàng, tỷ lệ nợ xấu cho vay tiêu dùng.
Ngày càng cao, hiện lên gần 3,7%, cao hơn nhiều so với mức trên dưới 2%.
Của giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2022.
Ngoài những nguyên nhân khách quan do kinh tế khó khăn, các công ty tài chính đã chỉ là thách thức.
Mới đến từ tình trạng người vay rủ nhau bùng nợ khiến họ không thể thu hồi khoản vay.
Để tránh tình trạng này thì các ý kiến cho rằng cần nâng cao ý thức trả nợ của người vay.
Đồng thời có hành lang pháp lý đảm bảo quyền lợi cho cả người vay và bên cho vay.
Bên cạnh đó, các công ty tài chính, ngân hàng thương mại cũng cần thực hiện đúng các quy định.
Cho vay và thu hồi nợ để giữ được niềm tin của người dân với các đơn vị cho vay chính thống.
Hiện có khoảng hai mươi.
Triệu tỷ đồng đang cho vay tiêu dùng và chiếm trên 21% tổng dư nợ của toàn nền kinh tế.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin tức kinh tế.
Đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản hướng dẫn.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức và Văn phòng đăng ký đất đai tp hcm.
Về việc cấp giấy chứng nhận cho các hồ sơ tự ý tách thửa, tự ý chuyển mục đích sử dụng đất.
Chuyển quyền bằng giấy tay.
Theo đó, Văn phòng đăng ký đất đai tp hcm chỉ đạo các chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai.
Căn cứ tình hình thực tế để phối hợp Phòng Tài nguyên và Môi trường, Phòng Quản lý Đô thị.
Và Ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn.
Xác định điều kiện cấp giấy chứng nhận cho trường hợp mua bán giấy tay.
Các đơn vị chủ động lập kế hoạch trà soát, phân loại hồ sơ, thời gian và các bước thực hiện.
Sở Tài nguyên và Môi trường đề nghị Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Căn cứ tình hình địa phương để xây dựng cơ chế phối hợp của các cơ quan, đơn vị.
Trong việc rà soát hồ sơ, xử lý vi phạm, có ý kiến về quy hoạch, hạn mức, điều kiện.
Về hạ tầng khi xem xét cấp sổ đỏ cho các trường hợp mua bán giấy tay.
Đồng thời, chỉ đạo Ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn có kế hoạch công khai thông tin rộng rãi.
Và tuyên truyền, yêu cầu người dân thực hiện kê khai, đăng ký theo quy định.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đánh giá công tác cấp giấy chứng nhận còn gặp khó khăn.
Vướng mắt đối với trường hợp người dân tự ý tách thửa, tự ý chuyển mục đích sử dụng đất.
Chuyển quyền bằng giấy tay. Điều này dẫn đến vẫn còn một số lượng lớn hồ sơ chưa được giải quyết cấp giấy chứng nhận.
Nguyên nhân là do pháp luật đất đai qua nhiều thời kỳ có các quy định khác nhau.
Cần phải có sự phối hợp xử lý nhiều vấn đề của các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Ngày hội Pet Perfect Suối Tiên lần thứ nhất tổ chức tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là sự kiện có ý nghĩa quan trọng trên hành trình đổi mới toàn diện cảnh quan.
Mô hình hoạt động vui chơi giải trí đón đầu xu hướng du lịch.
Đáp ứng nhu cầu đa dạng và mang đến trải nghiệm mới mẻ cho du khách.
Sự kiện được tổ chức nhằm lan tỏa thông điệp về tình yêu với động vật, không phân biệt nguồn gốc xuất xứ.
Đây là một sân chơi bổ ích cho du khách một chuyến đi trải nghiệm đầy bất ngờ.
Nhiều hoạt động hấp dẫn trong thời gian diễn ra sự kiện, gồm triển lãm các giống chuột hamster và thỏ.
Biểu diễn nghệ thuật các tiết mục xiếc thú tạp kỹ, giao lưu biểu diễn huấn luyện thú cưng chuyên nghiệp.
Spa thú cưng, kiểm tra sức khỏe miễn phí, cùng các dịch vụ dành riêng cho chó mèo.
Bốc thăm may mắn với nhiều giải thưởng hấp dẫn.
Pets Perfect Suối Tiên 2023 có 4 cuộc thi thú cưng khỏe đẹp tài năng gồm Top Dog Wellness, Top Dog Model, Top Cat Model, Top Cat Wellness.
Thú cưng tham gia sự kiện sẽ được giao lưu chơi đùa tại khu trò chơi dành riêng cho mình.
Và nhận được những phần quà đến từ các gian hàng sản phẩm cho thú cưng của các thương hiệu nổi tiếng.
Sự kiện diễn ra trong 2 ngày 25 và 26 tháng 11. Báo cáo mới nhất của Google và các công ty nghiên cứu chỉ ra Việt Nam có tốc độ tăng trưởng kinh tế kỹ thuật số nhanh nhất khu vực Đông Nam Á trong năm và sẽ tiếp tục là một trong những nền kinh tế số tăng trưởng nhanh nhất với tốc độ tăng trưởng kép hàng.

mặc định mình đứng riêng một cái cõi nhân gian này để mà chúng ta dẫn làm theo truyền thống sản xuất
theo truyền thống kinh doanh theo truyền thống thì chúng ta sẽ đơn độc trên một cái hành trình
Gian này để mà chúng ta vẫn làm theo truyền thống sản xuất, theo truyền thống kinh doanh, theo truyền thống thì chúng ta sẽ đơn độc trên một cái hành trình mà nhân loại đang tiến tới một kỷ nguyên xanh như thế này.
Diễn đàn Mekong Connect 2023 có chủ đề kết nối chuỗi cung ứng và chuỗi giá trị giữa vùng kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long hướng tới nền kinh tế xanh và bền vững.
Diễn đàn đánh dấu lần đầu tiên mở rộng phạm vi liên kết phát triển cấp vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Và 13 tỉnh, thành phố đồng bằng sông Cửu Long. Nhằm hướng tới trở thành diễn đàn đối thoại kinh tế công tư.
Thường niên của vùng kinh tế thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời, diễn đàn Mekong Connect 2023 được kỳ vọng sẽ trở thành mắt xích quan trọng.
Trong mối liên kết với khu vực và các tỉnh Đông Nam Bộ, tạo không gian tiếp cận.
Thảo luận và đánh giá về tình hình kinh tế của khu vực. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép.
Lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của chúng tôi.